Kính chào quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, ngoài đưa những thông tin về y tế, chúng tôi còn gửi tới quý vị những tin tức mới nhất liên quan tới xã hội, thời sự trong thời gian vừa qua.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua sau khi nghệ sĩ Thương Tín mắc Covid-19 và chia sẻ về hoàn cảnh khó khăn của mình, dân tình đã tranh cãi và đưa ra nhiều ý kiến trái chiều.
Tuy vậy, khi nhìn thấy nơi ở hiện tại của tài tử vang tiếng một thời, nhiều người không khỏi chạnh lòng. Xin mời quý vị cùng chúng tôi tìm hiểu.
Từng là cái tên khiến khán giả và giới chuyên môn đánh giá cao, ưu ái đặt danh xưng tài tử màn ảnh.
Thương Tín khi về già lại sống cảnh cơ cực, bệnh tật, thậm chí vợ con cũng không có bên cạnh chăm sóc.
Trong quá khứ, ông từng rất nổi tiếng và giàu có, nhưng vì vướng vào cờ bạc đến nợ nần chồng chất, tụt dốc không phanh trong sự nghiệp.
Hiện tại nam diễn viên ván bài lật ngửa đang nhiễm Covid-19, thiếu nợ tiền phòng trọ, không lo đủ ăn đến nỗi vợ bồng con gái đi nơi khác sống.
Trước tình cảnh khó khăn, Thương Tín cũng được nhiều người ngỏ ý giúp đỡ, tạo điều kiện nơi ở.
Gần đây, một mạnh thường quân tên T ngỏ ý muốn chăm sóc ông đến suốt đời.
Khoảng sau 2 đến 3 ngày nữa, khi sức khỏe anh Tín ổn định hoàn toàn, lúc đó mình sẽ đưa anh về quê.
Mình cũng khuyên anh Tín tạm thời vẫn ở đây, nếu có gì buồn thì gọi điện cho mình.
Người này cho biết còn trực tiếp đến nơi ở hiện tại của nam diễn viên để trò chuyện và xin chụp ảnh.
Anh Tê chia sẻ rõ hơn, mình cũng coi anh Tín như anh em, có rau ăn rau, có cháo ăn cháo, có gì mình cũng chăm sóc được, cũng thỏa mãn đam mê của mình đối với anh ấy.
Tình người với nhau, qua đại dịch này còn sống được là còn may mắn lắm rồi.
Tha thứ bao dung nhau để hiểu cuộc đời tươi đẹp hơn, chứ cuộc sống ai mà chẳng có sai lầm.
Anh Tín lớn tuổi rồi, nên mình nghĩ anh cũng.
Ăn năn hối hận rồi, thấy ai cũng phê phán anh ấy thấy tội quá, nên chắc mình sẽ đi ngược lại với dư luận.
Có lẽ mình cũng bị chỉ trích, nhưng ai hiểu được thì hiểu, đó là tâm sự thật lòng của mình.
Ai cũng có lúc rơi vào hoàn cảnh khó khăn, nếu ai cũng quay mặt hết thì làm sao mà họ sống nổi.
Mình cũng muốn kề cận bên anh, hỗ trợ phần nào cho anh bớt đi cô quạnh của tuổi già.
Bản thân không có người chăm sóc, bệnh tật ốm đau rất tội cho một kiếp người.
Trong số những bức ảnh mà anh Tê đến thăm và trò chuyện.
Với nghệ sĩ Thương Tín, cư dân mạng thấy được nơi ở xuống cấp ẩm thấp của ông.
Diện tích chỉ đủ kê một chiếc nệm, tủ lạnh, ngay cả chăn màn trong chỗ ở đó cũng đổi màu.
Đồ đạc xếp chồng ngổn ngang.
Được biết hiện nam nghệ sĩ đang sống tại chung cư Phan Văn Hớn.
Nơi này khá cũ kỹ, phần dưới được sử dụng làm khu giữ xe, phân thành từng ô để cho thuê.
Từng là ngôi sao đình đám, nhưng Thương Tín khi về già sống trong nơi khó khăn như hiện tại.
Nhiều người cũng phải chạnh lòng.
Anh Tính đang được bộ phận y tế địa phương chăm sóc, cấp phát thuốc và thức ăn mỗi ngày.
Tình trạng sức khỏe của anh vẫn khá ổn định, đi lại bình thường.
Chỉ do tuổi đã cao nên nói chuyện hơi ngắt quãng, anh Tê nói.
Tuy nhiên, nhạc sĩ Tô Hiếu, người đang giữ liên lạc với Thương Tín lại cho biết.
Một mạnh thường quân muốn đưa anh Tín qua ở, nhưng mà anh ấy chưa đi.
Thương Tín nói với tôi sẽ tính sau, nhưng có khả năng không qua.
Vì sống ở đây quen rồi, không chịu được máy lạnh.
Thời điểm Thương Tín chia sẻ về hoàn cảnh.
Khó khăn và nhiễm bệnh, nhiều ý kiến trái chiều cũng xuất hiện khi cho biết.
Trước đó, ông từng được nhiều người giúp đỡ số tiền gần 800 triệu đồng.
và một chiếc xe hơi để hỗ trợ việc di chuyển.
Chỉ trong vòng nửa năm, khoản phí này đã không còn, khiến cho ông bị nói là xài hoang.
Trước tình cảnh này, Thương Tín cũng có giải thích rõ ràng.
Tôi không tiêu xài hoang phí, sau khi nhận tiền, tôi đã bàn giao hết cho vợ để mua đất.
Xây một căn nhà cấp 4 ở quê.
Thứ hai nữa là đóng bảo hiểm cho con gái của tôi, hết mấy trăm triệu.
Để khi 18 tuổi con có một số tiền để sinh sống.
Một người bạn đi nước ngoài tặng cho tôi chiếc xe nhưng bỏ trong gara xe.
Muốn lấy ra tôi phải bỏ mấy chục triệu để sửa và chuộc ra, chứ không phải tặng không.
Đó là xe hiệu nhưng đời cũ, mỗi khi hư là rất khổ vì không có phụ tùng thay.
Chiếc xe cứ hư hoài nên tôi nản lắm, ôm xe như ôm nợ vậy.
Hiện tại tôi có người bạn làm công trình, tôi cho họ thuê để kiếm vài đồng ra vô thôi.
Nghệ sĩ Thương Tín đã từng vang bóng một thời với những vai diễn trong các bộ phim nổi tiếng.
Nhưng điều mà ông luôn cảm thấy trăn trở và tự trách.
Đó chính là hiện tại không thể nuôi nổi vợ con, rơi vào tình cảnh khó khăn.
Ông chia sẻ, mình đã khóc nhiều kể từ ngày vợ con bỏ đi.
Thương Tín chia sẻ, ông không tìm công việc lao động chân tay trong lúc chờ phim bấm máy.
Vì sức khỏe vẫn yếu sau lần đột quỵ.
Diễn viên nói: "Tôi hiện không có gì để làm, sống lay lắt qua ngày bằng hỗ trợ của bạn bè.
Cả đời tôi chỉ biết một nghề là đóng phim chứ không biết làm nghề khác.
Thương Tín chia sẻ thêm, thông tin Thương Tín làm bảo vệ mưu sinh trước đó là có thật.
Ông từng được một người ngỏ lời mời làm bảo vệ ở bãi giữ xe.
Nhưng sau đó người này phớt lờ, không đề cập gì thêm.
Trước câu hỏi thực hư chuyện Thương Tín và vợ kém tuổi đã ly hôn.
Ông cho biết tôi với cô ấy ăn ở với nhau không đăng ký kết hôn.
Giờ cô ấy bỏ nhà đi rồi.
Trên đời này, những chuyện lớn đều bắt nguồn từ những chuyện nhỏ.
Suốt thời gian qua, tôi và cô ấy cứ cãi vã.
Mấy chuyện nhỏ nhặt.
Tất cả là lỗi của tôi.
Thương Tín kể từ hôm vợ con bỏ đi.
Ông buồn và khóc nhiều.
Với ông, chuyện vợ chồng không thể chung sống thì chia tay là hiển nhiên.
Điều khiến cho ông buồn nhất là phải xa con gái.
Tôi thương nhớ con gái nhiều quá.
Con bé chỉ mới 6 tuổi.
Rất hay chơi đùa với ba.
Tôi còn tính cho con đi học lớp diễn viên nhí của Trịnh Kim Chi.
Cứ nhớ về con là tôi không cầm được nước mắt.
Thương con quá.
Diễn viên nghẹn ngào.
Niềm vui hiếm hoi của Thương Tín là những lúc nghĩ về con gái.
Khi mệt mỏi nhìn con gái lý lắc.
Tạo dáng trước điện thoại.
Ông vơi hết nhọc nhằn.
Ông thường chọc con.
Là đạo diễn tương lai vì cô bé rất hay yêu cầu bố diễn xuất.
Mỗi lần ông về nhà trễ.
Con gái trách.
Hôm nay ba về trễ đó nha.
Rồi phạt ông diễn một đoạn kịch.
Do bé tự nghĩ.
Xong mới cho ba đi ngủ.
Thấy con xinh xắn cao ráo hơn bạn bè cùng lứa.
Ông dự định sắp tới nhờ nghệ sĩ Trịnh Kim Chi.
Dạy diễn xuất cho con bé.
Trong lớp đào tạo diễn viên nhí.
Ông nói 7 năm qua.
Khi có con tôi thấy mình điềm đạm hơn.
Không còn sốc nổi như trước.
Giờ tôi không mong ước gì nhiều.
Chỉ cần có công việc đều đặn để nuôi con.
Ở tuổi 65.
Thương Tín thừa nhận hào khí trong ông đã vơi nhiều.
Không còn mặn mà với nghề diễn.
Sau đợt đột quỵ, sức khỏe ông giảm sút.
Chân đi lại tập tỉnh.
Vai mới nhất ông nhận lời quay.
Trong phim điện ảnh Tứ Đại Mỹ Nhân.
Bảo Nhân Nam Cito.
Là vì nhân vật chỉ ngồi xe lăn một chỗ.
Ông cho biết nếu dự án khởi quay.
Có thể đó là phim cuối cùng ông tham gia.
Thương Tín đang chờ người quen ở Pháp.
Về mở một nhà hàng.
Ông vào phụ giúp để kiếm thêm thu nhập trang trải.
Hiện tại Thương Tín vẫn sống ở quận 12.
Còn Bùi Kim Chi và con gái.
Đang sống ở quận 3 thành phố Hồ Chí Minh.
Thương Tín kể.
Con gái của đạo diễn Lê Mộng Hoàng.
Sau khi biết hoàn cảnh.
đã chủ động mời gia đình ông về nhà mình.
Ở quận 3.
Vợ của đạo diễn Lê Mộng Hoàng.
Lớn tuổi, nhiều bệnh nền.
Vì vậy cô ngỏ ý cho gia đình Thương Tín qua đây ở.
Để tiết kiệm tiền nhà.
Tiện thể coi sóc mẹ mình.
Diễn viên gạo cội đã nói chuyện với vợ.
Và để chị đi.
Còn ông ở lại.
Về cuộc sống một mình trong căn trọ 20 m hai.
Thương Tín vất vả tự chăm sóc bản thân.
Nhưng chấp nhận mọi thứ.
Ông đang cân nhắc việc đăng ký vào sống.
Trong khu dưỡng lão nghệ sĩ.
Ở quận 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Tôi bây giờ sức vóc không còn.
Sống được lúc nào hay lúc nấy.
Nếu không tự lo nổi.
Tôi sẽ xin vào khu dưỡng lão nghệ sĩ.
Trước đây tôi còn vợ con đề huề.
Nên không vào đó được.
Giờ đâu còn ai nữa.
Diễn viên ngậm ngùi.
Thương Tín cũng kể chuyện đã nghèo còn xui tận mạng.
Tuần trước ông bị trộm mất chiếc xe máy.
Dùng nhiều năm.
Camera xóm trọ đã ghi được cảnh trộm chiếc xe.
Ông đã báo công an nhưng vẫn chưa tìm ra thủ phạm.
Về chiếc xe hơi cũ.
Người quen tặng hồi tháng 2 năm nay.
Thương Tín cho biết nó đã bị hỏng.
Nhưng ông không có tiền sửa.
Nên ông đành để một góc.
Sau khi thấy hoàn cảnh hiện tại của tài tử điện ảnh.
Một thời Thương Tín.
Nhiều người không khỏi xót thương và đồng cảm.
Còn về tình hình sức khỏe sau khi mắc COVID-19 của nghệ sĩ.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật gửi tới quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại